Xin được kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử vào chiều ngày 22 tháng 6.
Hội đồng xét xử phiên phúc thẩm đã tuyên án đối với cựu chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị tuyên phạt 5 năm tù.
Được giảm 3 năm tù so với bản án sơ thẩm.
Hội đồng xét xử phiên phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuyên phạt 3 năm tù giam, giảm 1 năm 6 tháng tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Atic.
Tuyên phạt bị cáo Võ Tiến Hùng, cựu tổng giám đốc công ty thoát nước Hà Nội.
Mức án 2 năm 6 tháng tù, giảm 1 năm 6 tháng tù so với án sơ thẩm.
Các bị cáo được giảm án do đã chủ động khắc phục hậu quả vụ án trong quá trình xét xử.
Căn cứ vào lời khai của các bị cáo tại phiên tòa, lời khai của những người liên quan.
Cùng với tài liệu có trong hồ sơ vụ án.
Tòa phúc thẩm xác định đã đủ căn cứ kết luận bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Với chức năng, nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm.
Của công ty Watchwater của Đức tổ chức đoàn tham quan thử nghiệm đặt hàng sản xuất.
Ra chế phẩm Resoxy 3C để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố.
Sau đó bị cáo Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Võ Tiến Hùng mua chế phẩm Resoxy 3C.
Thông qua công ty Atic, công ty trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc.
Là công ty gia đình với động cơ vụ lợi, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.